Ubnd tỉnh Yên Bái vừa ban hành quyết định về việc ngừng hoạt động của dự án đầu tư xây dựng nhà máy chế biến gỗ ván rán.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia Yên Bái.
Công ty này đã vi phạm nghiêm trọng trong việc san gạt đất đá, đổ trực tiếp xuống lòng hồ Thác Bà.
Ubnd tỉnh Yên Bái yêu cầu công ty này phải bốc xúc toàn bộ đất đá đã đổ xuống hồ Thác Bà lên và đem về đổ tại bãi thải.
Đồng thời phải xây dựng trạm xử lý nước thải sinh hoạt tập trung như đã cam kết.
Thời gian ngừng hoạt động bắt đầu từ ngày 4 tháng 5 đến khi công ty này hoàn thành việc khắc phục các vi phạm và được tỉnh Yên Bái cho phép hoạt động trở lại.